Cảnh báo tình trạng đuối nước trong ngày hè.
Điểm tựa để ngư dân vươn khơi bám biển.
Vùng đất chết Khe Sanh Hướng Hóa hồi sinh.
Trong phần tin quốc tế, Thái Lan bắt đầu giải cứu đội bóng nhí.
Số người thiệt mạng do mưa lũ tại Nhật Bản tăng nhanh.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng một tuần nắng nóng đỉnh điểm vừa qua.
Đã có tới 4 trẻ phải nhập viện Nhi Trung ương trong tình trạng nguy kịch do đuối nước.
Điều đáng nói là việc sơ cứu sai cách đã khiến cho tình trạng của trẻ ngày càng nặng thêm.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cần hết sức lưu tâm đến con em mình.
Đặc biệt là đang trong thời gian nghỉ hè của các em.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Bé gái này được phát hiện bị đuối nước.
Tại ao gần nhà.
Gia đình đã đưa em đi cấp cứu tại bệnh viện huyện.
Nhưng do tình trạng nặng nên được các bác sĩ chuyển thẳng ra Bệnh viện Nhi Trung ương. Chúng tôi tiếp nhận bệnh nhân này trong tình trạng là cháu được đặt nội khí quản, tình trạng hôn mê. Hiện tại thì cháu đã được rút ống nội khí quản. Tình trạng của cháu.
Có cải thiện tương đối tốt, tình trạng ý thức tỉnh hơn và chúng tôi đang tiếp tục hỗ trợ bằng máy thở để hỗ trợ cái chức năng hô hấp cháu hồi phục hoàn toàn. Chỉ tính riêng từ giữa tháng 5 là.
Thời điểm mà các em nhỏ được nghỉ học.
Riêng tại khoa điều trị tích cực Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã phải tiếp nhận tới hơn 10 bệnh nhi bị đuối nước.
Và đều trong tình trạng đặc biệt nghiêm trọng.
Phải hỗ trợ thở máy.
Các bé này đều trong độ tuổi còn rất nhỏ.
Đuối nước khi đi chơi gần ao hồ hoặc đi bơi.
Điều đáng nói là có một số trường hợp.
Vì sơ cứu sai cách nên khiến tình trạng của các em trở nặng hơn.
Người cấp cứu ở các vùng quê.
Thì người ta hay bế dốc đứa trẻ.
Và chạy hoặc là quay đứa trẻ.
Thì đấy là một trong những cái hành động rất là nguy hiểm.
Các cái dịch ở trong đường tiêu hóa sẽ trào ngược.
Và đứa trẻ này sẽ hít vào và gây các cái sặc.
Các cái tổn thương hít vào dị vật.
Các cái thức ăn, các cái dịch vào phổi.
Thì sẽ làm cho cái tình trạng suy hô hấp nặng lên.
Việc sơ cứu đúng cách cho người bị nạn rất quan trọng.
Cần phải bình tĩnh và xử lý đúng các bước.
Đứa trẻ có khóc hay có nhịp tự thở hay không.
Để bắt mạch.
Nếu không có thì mình sẽ tiến hành.
Làm tim phổi nhé, sẽ ép tim.
Hai lần thổi ngạt và 15 lần ép tim.
Thì cứ theo một cái chu kỳ như vậy.
Cho tới khi mình bắt được.
Bệnh nhân có các cái biểu hiện tỉnh lại.
Như là có các nhịp tự thở hoặc là mạch bắt được.
Sẽ còn những đợt nắng nóng tiếp tục diễn ra.
Trong mùa hè này, khi mà các em chưa đi học.
Thì hơn lúc nào hết.
Các bậc phụ huynh cần theo dõi sát sao con em mình.
Tránh cho các em lại gần.
Ở những khu vực nguy hiểm.
Ngoài ra, các địa phương cần có các hoạt động hè an toàn.
Không để xảy ra tai nạn đuối nước.
Trong đó chú ý hướng dẫn kỹ năng bơi lội.
Cứu đuối cho trẻ.
Một trong số các giải pháp để phòng tránh đuối nước.
Có hiệu quả cho trẻ em.
Đang được thực hiện tại xã Thanh Hải.
Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đó là việc đưa ao bơi hợp vệ sinh vào sử dụng.
Và đang tạo nên một sân chơi lành mạnh.
Cho trẻ em trong dịp hè.
Từ đầu hè đến nay, cứ đến 5 giờ chiều.
Là hàng trăm em học sinh lại đến vui chơi.
Nô đùa dưới làn nước trong mát.
Tại ao bơi xã Thanh Hải.
Từ ngày có ao bơi.
Trẻ em ở địa phương này đã có cơ hội được tập bơi.
Nhờ vậy mà hầu hết các em ở đây đều đã biết bơi.
Và nắm được kỹ thuật bơi an toàn.
Ao bơi không chỉ thu hút trẻ em trong xã.
Mà còn những xã lân cận đến vui chơi.
Cháu hay đến chỗ bơi.
Tôi cảm thấy rất là vui, sảng khoái.
Ao bơi rất là rộng và sạch.
Cháu bơi ở đây với các bạn thì cháu thấy vui.
Và được học bơi rất là nhiều.
Không chỉ thu hút được sự quan tâm của các em học sinh.
Mà ngay cả những bậc phụ huynh cũng cảm thấy phấn khởi.
Khi ao bơi được đưa vào sử dụng.
Mình thấy cái ao này rất là tốt cho các cháu.
Bởi vì tôi thì thường xuyên là chiều nào cũng khoảng 5 giờ.
Tôi đưa cháu ra đây bơi và đến 7 giờ kém.
Thì tôi cho cháu về.
Thì tôi cảm thấy là các cháu nó rất là phấn khởi.
Và thấy nó về nó cũng khỏe mạnh.
Và nó cũng thấy là nó có ích cho sức khỏe tốt cho các cháu.
Thật sự là cũng rất là cảm ơn các cấp các ngành đã tạo điều kiện.
Làm được cái sân, làm được cái bể bơi này, cái hồ bơi này cho các cháu, cho người dân.
Ao bơi được Ủy ban nhân dân xã Thanh Hải cải tạo và đưa vào sử dụng vào cuối năm 2000.
Với kinh phí đầu tư gần 700 triệu đồng.
Tổng diện tích 2.809 m hai, độ sâu trung bình 1,3 m.
Xung quanh được kè và trồng cây xanh để tạo bóng mát.
Tất cả mọi người đến vui chơi tại ao bơi này đều được miễn phí.
Ao bơi không chỉ là nơi để trẻ em học bơi mà còn là địa điểm tắm mát của người dân.
Khi mà địa phương tham gia xây dựng cái đề án ao bơi này.
Thì là thứ nhất là để giúp cho thanh thiếu niên trên địa bàn xã là xóa nạn mù bơi.
Thứ hai là giải quyết cái sân chơi cho các cháu trong dịp hè này.
Và thứ ba là giải quyết cái tình trạng là đuối nước cho các cháu trong dịp hè này.
Từ khi mà ao bơi xây dựng thì là địa phương đã thành lập ban quản lý ao bơi.
Và cử đội, tức là cử công an xã để thường xuyên để dọn rác.
Rồi là vệ sinh xung quanh khu vực ao bơi.
Khi bắt đầu bước vào dịp hè thì là Ủy ban nhân dân xã đã tuyên truyền cho toàn thể nhân dân là.
Khi mà được phụ huynh luôn đi kèm cùng các em.
Và khi mà đến đây thì các em tham gia bơi thì phải mặc áo phao bơi.
Đây là mô hình hay cần nhân rộng tại các địa phương khác để nâng cao kỹ năng bơi.
Góp phần giảm tai nạn thương tâm do đuối nước cũng như tạo sân chơi lành mạnh tại địa phương.
Thông tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết, tàu Cảnh sát biển 90.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa cứu nạn thành công và kéo tàu cá cùng 9 ngư dân.
Về đến đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận an toàn.
Vào khoảng 20 h 45 ngày năm tháng 7, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 nhận được thông tin.
Tàu cá trong lúc hành nghề đánh bắt thủy hải sản trên biển bị hỏng máy.
Trôi giạt tại khu vực cách đông nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận khoảng 100 hải lý.
Và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Ngay lập tức, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu khẩn trương cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Đến 20 h 30 ngày sáu tháng 7, trong điều kiện sóng gió cấp 7, 8.
Tàu cảnh sát biển 9001 đã tiếp cận tàu cá hỗ trợ y tế.
Thực phẩm và cứu nạn thành công 9 ngư dân cùng phương tiện bảo đảm an toàn.
Hiện các thuyền viên tàu cá BD 98271 TS được chăm sóc sức khỏe tốt, tinh thần ổn định.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang hoàn tất các thủ tục còn lại.
Để bàn giao người, phương tiện cho các cơ quan chức năng và gia đình.
Thưa quý vị, nghề lặn thủ công từ hàng chục năm nay đã trở thành kế sinh nhai.
Của hàng trăm lao động nam giới ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, nhiều người không tuân thủ các quy định trong hoạt động lặn.
Và hậu quả là mỗi năm, huyện đảo Lý Sơn có đến hàng chục vụ tai nạn do lặn.
Dẫn đến xảy ra nhiều thương vong và những di chứng để lại.
May mắn giữ lại được mạng sống, nhưng suốt cuộc đời còn lại.
Ngư dân Đặng Văn Tiến, xã An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Phải chấp nhận di chuyển bằng xe lăn.
Năm trước.
Trong một tai nạn do lặn tại vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân Tiến đã không may bị ngạt và được đưa về đất liền cấp cứu.
Tuy mạng sống được giữ nhưng toàn thân anh bị liệt và không thể đi lại được.
Cuộc sống của gia đình cũng từ đó rơi vào cảnh khó khăn và bế tắc.
Nằm tại chỗ của mình lên chăm sát miết đó.
Nghiêng qua lật lại mình cũng nghiêng chứ đâu có nghiêng qua lật lại được đâu.
Tôi biết năm nào tính rồi.
Năm sáu năm nào chín năm nào rồi đó.
Đi không được, nằm đâu nằm đó miết không.
Không phải ai cũng may mắn giữ được mạng sống sau tai nạn từ nghề lặn.
Theo thống kê sơ bộ của Trung tâm Y tế Quân dân Y kết hợp Lý Sơn.
Trước năm 2010, trung bình mỗi năm.
Có đến hàng chục vụ tai nạn do lặn được đưa đến trung tâm cấp cứu.
Đó là chưa kể đến những vụ ngư dân tử vong ngoài biển vì bị ngạt nặng không cứu chữa được.
Điều đáng nói là đa số ngư dân khi bị tai nạn do lặn thường không biết xử trí sơ cấp.
Nên đã để lại hậu quả rất.
Nặng nề.

Đồng hành cùng ngư dân bám biển thì cũng.
Đã trang bị được một số các trang thiết bị cho ngư dân.
Đó là các cái tủ thuốc cấp cứu.
Rồi cùng với cái tổ chức AFEP của Pháp.
Chúng tôi đã trang bị được cho các cái tàu.
Là mỗi tàu một cái bình oxy.
Bên cạnh đó.
Phối hợp cùng với Viện Y học biển.
Hàng năm mà chúng tôi đều có những chương trình tập huấn cho ngư dân.
Cách lặn an toàn rồi.
Cách sơ cấp cứu khi ngư dân bị nạn trên biển.
Mặc dù nghề lặn tại Lý Sơn đã được công nhận.
Song các cơ chế chính sách hỗ trợ ngư dân.
Khi xảy ra các tai nạn thì chưa có.
Hầu như là các cơ chế chính sách mà liên quan đến hỗ trợ cho ngư dân.
Khi bị tai nạn trên biển mà trực tiếp người dân mà làm nghề lặn.
Thì hầu như là cơ chế chính sách quy định thì chưa có.
Còn đối với địa phương thì hầu như cũng chỉ là cái.
Hỗ trợ tức là mình chỉ có thăm hỏi.
Động viên tức là những lúc khó khăn của gia đình họ thôi.
Khoảng 500 1 triệu hoặc là các cái tổ chức cá nhân mà ra làm từ thiện.
Thì mình thống kê những danh sách những ngư dân mà đi biển mà bị nạn như thế.
Thì cũng là để hỗ trợ thôi, chứ còn về cơ chế chính sách thì hiện nay cũng chưa.
Thu nhập từ nghề lặn thì không thể phủ nhận.
Song cũng chính từ sự hấp dẫn của thu nhập đã khiến cho nhiều ngư dân phải mất mạng.
Hoặc sống cuộc đời tàn phế.
Hệ lụy đã rõ, vì thế ngư dân rất cần sự hỗ trợ về cả trang thiết bị.
Kiến thức và công tác sơ cấp cứu để ngư dân yên tâm bám biển.
Cho ngư dân còn gặp nhiều khó khăn, dẫn tới các hành vi vi phạm pháp luật trên biển.
Đồng hành với ngư dân, Cảnh sát biển Việt Nam đang có nhiều hoạt động thiết thực.
Gắn liền với cuộc sống của gia đình người thân ngư dân.
Trong đó có chương trình Đồng hành với ngư dân do lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật nhằm trang bị cho ngư dân những kiến thức cơ bản.
Thường xuyên được cảnh sát biển Việt Nam thực hiện.
Cách truyền đạt sinh động với những tình huống cụ thể được nêu ra.
Giúp ngư dân nắm rõ và ý thức được trách nhiệm của mình khi khai thác hải sản trên biển.
Nói chung là bọn em là nhất chi là quan trọng những cái buổi tuyên truyền như thế này.
Nói chung là người dân chỉ biết thời gian thì đánh bắt thôi.
Nhất như cái buổi tuyên truyền này là.
Giúp nhất ít như bọn như chúng em như nghề cá để hiểu biết.
Và nắm bắt những cái nào mà mình cần dùng và không cần dùng.
Có thể nói là ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân.
Đặc biệt là ngư dân đã tăng lên một cách rõ rệt.
Ngư dân cũng đã ý thức được rằng bên cạnh việc vươn khơi bám biển.
Làm giàu từ biển thì cũng phải có trách nhiệm trong việc chấp hành pháp luật.
Có ý thức trong việc giữ gìn môi trường và hệ sinh thái các loài thủy sinh.
Không chỉ tuyên truyền và hướng dẫn lý thuyết, cảnh sát biển Việt Nam.
Còn trực tiếp đến từng tàu cá, thay cờ mới, áo phao, dụng cụ nổi, tủ thuốc.
Thân tình ấm áp như đến với người thân, các hoạt động của cảnh sát biển Việt Nam.
Giúp ngư dân vững lòng nơi biển khơi.
Nếu như ngư dân trước đây thì không biết gì, nhưng mà nhà nước quan tâm.
Và tuyên truyền những vùng đánh bắt chung.
Hay là dùng đánh bắt riêng thì ngư dân chúng tôi rất là vui vẻ.
Là lý do mình biết những khu vực nào cấm để mình tránh.
Chứ còn không biết như trước đây rồi đi lung tung.
Hỗ trợ cứu hộ cứu nạn những lúc tàu cá gặp sự cố.
Mỗi năm hàng trăm vụ việc được lực lượng cảnh sát biển kịp thời có mặt ứng cứu ngay trên ngư trường.
Lực lượng cảnh sát biển vì thế được coi là chỗ dựa đầu tiên của ngư dân.
Trên hành trình đánh bắt khai thác thủy hải sản.
Nhờ sự kiên trì, bền bỉ và liên tục đổi mới sáng tạo.
Phương pháp phổ biến pháp luật đến ngư dân đã dần đem lại hiệu quả.
Chúng tôi triển khai cái mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Để nhằm phát huy tổng hợp sức mạnh của mọi cấp mọi ngành tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Nhất là phát huy cái vai trò và nâng cao cái nhận thức của cán bộ và nhân dân địa phương nơi ven biển.
Ở các xã đảo, huyện đảo để cùng với lực lượng cảnh sát biển để tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Gắn bó với ngư dân từ ở trên bờ ra đến biển khơi.
Hoạt động đồng hành với ngư dân của lực lượng cảnh sát biển không chỉ là động lực cho tàu thuyền vươn khơi.
Mang lại nguồn lợi kinh tế mà khi ngư trường sôi động.
Chủ quyền biển đảo của Tổ quốc cũng luôn được bảo vệ vững chắc.
Tiếp nối chương trình, vùng đất chết Khe Sanh hướng hóa hồi sinh.
Làng mê đọc sách tại Quảng Bình.
Quân và dân ta đã đồng loạt tấn công vào căn cứ của địch, làm nên chiến thắng Khe Sanh.

Hoàn toàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tạo đà tiến tới giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Cùng với các cánh quân chủ lực là sự cống hiến, hy sinh, sát cánh của đồng bào các dân tộc anh em.
Ở mặt trận đường 9 tỉnh Quảng Trị.
Chiến tranh này đã lùi xa, nhưng những tháng ngày oanh liệt đó.
Vẫn được lưu truyền qua bao thế hệ của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước.
Cô gái người Paco dã vầng ngày ấy, nay đã hơn 80 tuổi.
Với bà Giã Vầng.
Ký ức không bao giờ quên, ngày mà bà cùng người dân ở miền núi huyện Hướng Hóa.
Cùng nhau đi tải đạn, phục vụ chiến dịch lớn.
Đặc biệt là gùi cõng các thiết bị của xe tăng.
Vượt qua các con suối sâu, đèo cao.
Giúp bộ đội làm nên chiến thắng làng vây lịch sử của 50 năm về trước.
Canh thương binh về, cái niềm duy nhất chiến trường. Chiến dịch đường 9 Khe Sanh diễn ra trong 170 ngày đêm.
Quân và dân ta đã loại khỏi vòng chiến đấu gần 12 tên địch.
Bắn rơi bắn cháy 480 máy bay các loại, 120 xe quân sự.
Và phá hỏng hàng trăm vũ khí các loại, tạo thế và lực để giành thắng lợi.
Chiến dịch đường chín Nam Lào 1971, giải phóng quê hương Quảng Trị năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
50 năm trôi qua, Khe Sanh Hướng Hóa giờ đã từng bước thay da đổi thịt.
Trên vùng đất chiến trường xưa, màu xanh của hòa bình, sự sống đã hồi sinh.
Kinh tế có bước phát triển, tốc độ tăng trưởng đạt 8,18% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 32,3 triệu đồng một năm.
Với bà Giã Vầng, người chứng kiến từ cuộc chiến khốc liệt ở Khe Sanh, Hướng Hóa.
Cho đến ngày vùng đất này hồi sinh, bà không giấu được niềm vui sướng.
Bây giờ là rất đổi mới, rất là nhiều cái mới.
Con cháu học hành được, phấn khởi lắm. Bữa trước bố không ngờ.
Tôi rất mừng, muốn trẻ lại cho đẹp.
Trong thời gian tới, huyện Hướng Hóa sẽ tiếp tục quan tâm đầu tư làm thay đổi bộ mặt hai đô thị.
Nằm trên cái điểm đầu của hành lang kinh tế Đông Tây và tập trung đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng.
Nhất là hạ tầng đô thị dọc quốc lộ 9 mà trọng tâm là thị trấn Khe Sanh và thị trấn Lao Bảo nối qua.
Xứng đáng là hai đô thị điểm sáng ở cái điểm đầu của hành lang kinh tế Đông Tây.
Chiến thắng Khe Sanh giải phóng huyện Hướng Hóa, bản anh hùng ca về tinh thần đấu tranh cách mạng.
Vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc luôn in đậm trong tâm khảm của mỗi người dân.
Trong tiến trình xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước hôm nay và mai sau.
Kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng Khe Sanh, giải phóng Hướng Hóa là dịp để mỗi người dân ôn lại.
Truyền thống hào hùng của quê hương.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc, giáo dục bồi đắp.
Và khơi dậy niềm tự hào cùng chung sức xây dựng quê hương ngày càng phát triển.
Thưa quý vị, Phú Yên là địa phương có vị trí chiến lược trong phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng của vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Và trong mục tiêu phát triển kinh tế, địa phương này đang triển khai nhiều giải pháp đột phá.
Để tiếp tục phát huy tiềm năng thế mạnh của tỉnh.
Những năm gần đây, ngư dân tỉnh Phú Yên mạnh dạn hơn trong đầu tư những con.
năm trăm linh tàu công suất lớn
Dù sản lượng đánh bắt thủy sản thấp hay cao, nhưng ngư dân ở các làng biển.
Luôn mang trong mình niềm khao khát vươn khơi.
Đó là khát vọng được lao động, làm giàu trên vùng biển của quê hương đất nước.
Đến nay, ngư dân tỉnh Phú Yên đã sở hữu hơn 500 tàu cá công suất lớn.
Trên 500 mã lực, vững tin đánh bắt xa bờ thường xuyên.
Với hàng nghìn lao động khai thác.
Hiệu quả lợi thế của một địa phương có biển, nhất là nghề khai thác cá ngừ đại dương.
Chính sách phát triển thủy sản từ những năm 2000.
Rồi sau đó năm 2014 thì đã có tác động rất lớn trong cái tái cơ cấu cái nghề đánh bắt thủy sản.
Tái cơ cấu ở đây là bao gồm kể cả cái quy mô tàu thuyền cũng như là cái công nghệ khai thác bảo quản.
Thì đó nó đã góp phần vào cái chuyện là cơ cấu lại cái nghề nghiệp của ngư trường.
Cũng như là tăng cái phần rồi tỷ trọng cái sản lượng cái vùng biển xa.
Và tăng cái giá trị cái sản phẩm mang lại cho cái nghề khai thác thủy sản của tỉnh Phú Yên.
Có thể nói, sau thời gian triển khai Nghị định 67, nay là Nghị định 17.
Về một số chính sách phát triển thủy sản của chính phủ.
Những năm gần đây, ngư dân đã giảm bớt khó khăn, nhiều hộ vươn lên làm giàu.
Cùng với đó, sự ra đời của các nghiệp đoàn nghề cá cũng đã hỗ trợ tích cực đời sống của ngư dân trên bờ, dưới biển.
Và thúc đẩy liên kết các nhà đầu tư hỗ trợ kỹ thuật, phương thức đánh bắt thủy hải sản.
Phú Yên hiện nay có 4 cái cảng cá đã được đầu tư.
Tất nhiên thì nó không hoàn thiện như mong muốn nhưng mà bước đầu nó cũng đã đáp ứng được.
Điều kiện để mà doanh nghiệp thu mua.
Rồi có thể là họ thu mua rồi bán lại cho các doanh nghiệp chế biến.
Cũng có những cái doanh nghiệp mà đã trực tiếp thu mua rồi trực tiếp chế biến luôn.
Cho nên nó cũng có tạo một cái bước chuyển trong cái ngành coi như là.
Kết nối gắn giữa cái khai thác với thu mua chế biến.
Thêm nữa thì thực hiện cái đề án thí điểm khai thác, thu mua, chế biến, xuất khẩu thủy sản.
Thì Phú Yên cũng đã có tổ chức ra một số cái liên kết để tạo ra được cái mối liên kết.
Chuỗi giá trị đó thì để mà nâng cao cái giá trị sản phẩm của các cái ngư dân sau khai thác.
Và cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp chế biến có đủ nguyên liệu chủ động.
Trong công tác chế biến xuất khẩu của mình.
Kinh tế biển là lĩnh vực trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Song, hoạt động nghề cá của ngư dân cũng sẽ rất khó trở thành kinh tế mũi nhọn vì giá trị còn thấp.
Để nâng cao hiệu quả nghề cá, ngành thủy sản Phú Yên cần triển khai hiệu quả các hoạt động khai thác.
Nuôi trồng gắn với chế biến và dịch vụ, đặc biệt là nâng cao năng lực khai thác.
Khuyến khích phát triển đánh bắt xa bờ bằng chiến lược thực tiễn, giúp ngư dân làm giàu bền vững.
Từ vùng biển quê hương đất nước.
Tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, các cơ quan chức năng đã tổ chức tiêu hủy gần 3 tấn chân gà nhập lậu.
Từ Trung Quốc đang được vận chuyển tiêu thụ tại thị trường Lào Cai và các tỉnh lân cận. Trước đó vào khoảng 0 giờ ngày 7 tháng.
8 năm 2018, đội quản lý thị trường số 5 phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lào Cai.
Kiểm tra và phát hiện hai lô hàng chân gà đông lạnh đang tập kết tại khu vực km 8 và km 11 thuộc xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Qua kiểm tra phát hiện lô hàng chân gà đông lạnh trên không có hóa đơn chứng từ.
Được đóng trong 139 bao tải có in chữ Trung Quốc với tổng trọng lượng gần 3.000 kg.
Tại thời điểm kiểm tra không ai nhận làm chủ lô hàng trên.
Toàn bộ gần 3 tấn chân gà nhập lậu từ Trung Quốc đều đã bốc mùi hôi thối.
Nhiều chiếc chân gà đã chuyển màu tím đen.
Do đó, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tổ chức tiêu hủy toàn bộ lô hàng theo đúng quy định của pháp luật.
Từ lâu làng Quảng Xá, xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã được biết đến là vùng đất hiếu học.
Người dân nơi đây từ già đến trẻ đều mê đọc báo, đọc sách.
Để phục vụ nhu cầu đọc của bà con, một thư viện sách tự nguyện được mở ra với hơn 4.000 đầu sách.
Đã thu hút bạn đọc trong và ngoài địa phương.
Ghi nhận của phóng viên tại Quảng Bình.
Đây là thư viện sách, báo của người dân Quảng Xá, xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Dẫu là một làng quê thuần nông.
Tuy nhiên đã từ lâu, người dân làng Quảng Xá, từ trẻ đến già đều mê đọc sách.
Đối với bà con, sách là người bạn đồng hành không thể thiếu, giúp họ có thêm kiến thức, giúp ích trong công việc cũng như trong học tập.
Cháu vẫn thường xuyên tới đây để lấy sách, mấy quyển sách vẫn hay, vẫn hỗ.

Trong học tập, ví dụ như làm văn là sách vẫn giúp cho cháu thêm câu dẫn, mở bài, kết bài thì cháu vẫn dựa vô sách.
Nhằm giúp đáp ứng nhu cầu đọc sách của bà con, năm 2001, một nhóm hưu trí dành dụm tiền lương hưu.
Thuê thợ đóng tủ, kệ sách, bàn, ghế, góp sách xây dựng thư viện.
Để thư viện ngày càng có nhiều sách, thu hút nhiều bạn đọc, các cụ trong ban sáng lập.
Gửi thư đi mọi miền đất nước và kêu gọi con em trong làng sống xa quê ủng hộ sách xây dựng cho thư viện làng.
Đến nay, thư viện sách của làng Quảng Xá đã có hơn 4.000 đầu sách phục vụ bạn đọc.
Hướng tới chúng tôi thì tiếp tục xây dựng thư viện.
Làm thế nào đó không những là ở địa phương mà còn lan tỏa ra các nơi, với mục đích.
Là làm cho văn hóa đọc ngày càng phát triển.
Và từ đó chúng tôi là yêu cầu là cấp trên quan tâm nhiều hơn nữa để cho thư viện.
Chúng tôi là phát triển để đảm bảo cái nhu cầu đọc sách của bạn đọc.
Chúng tôi cũng quan tâm đầu tư hỗ trợ đối với cái đơn vị về.
Hỗ trợ về vấn đề giá sách, rồi sách các loại để nhân dân cũng như bạn đọc, tức là hưởng ứng và thực hiện để cái vấn đề là nâng cao dân trí.
Đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay, muốn làm giàu là phải có kiến thức, mà đây là những cái kiến thức vô tận.
Đối với người dân Quảng Xá, đọc sách đọc báo đã trở thành nhu cầu hàng ngày, là niềm đam mê đã ăn sâu vào tiềm thức của mỗi người dân, trở thành nét đẹp văn hóa độc đáo.
Có thể nói Thư viện làng Quảng Xá thực sự là địa chỉ sinh hoạt văn hóa hữu ích, hình thành nên phong trào đọc sách trong nhân dân, góp phần nâng cao dân trí cho các tầng lớp nhân dân trong thời kỳ hội nhập.

Các khu vực bị ngập úng này. Trong khi đó, cơ quan khí tượng Nhật Bản đã ra cảnh báo khẩn cấp về mưa lớn tại các tỉnh Ehime và Kochi, trong khi duy trì cảnh báo này tại tỉnh Gifu. Số người tử vong trong đợt nắng nóng kéo dài một tuần nay tại Canada đã lên tới 54 người, hầu hết các nạn nhân ở khu vực Montreal và tỉnh Quebec. Khu vực Montreal ghi nhận số nạn nhân kỷ lục là 28 người. Các nạn nhân còn lại được ghi nhận ở tỉnh Quebec, Tây Nam Canada. Theo cơ quan môi trường Canada, dù mức nhiệt được dự báo là 35 độ C, song nhiệt độ thực tế cảm nhận được lên tới 45 độ C. Dự báo từ ngày 8 tháng 7, nhiệt độ sẽ trở lại mức trung bình của mùa hè ở Canada.
Nhà chức trách y tế Canada cho biết hầu hết nạn nhân ở Montreal là đàn ông ngoài 50 tuổi, sống trong các điều kiện dễ bị tổn thương như là không có máy điều hòa nhiệt độ.
Năm 2010, khoảng 100 người ở khu vực Montreal đã tử vong vì nắng nóng kỷ lục.
Sau khi Mỹ và Trung Quốc cùng bắt đầu cuộc chiến tranh thương mại lớn nhất trong lịch sử kinh tế, hầu hết các nhà phân tích kinh tế đều nhận định rằng cuộc chiến này sẽ để lại những hậu quả không nhỏ đối với nền kinh tế đầu tàu thế giới, đặc biệt là khi Mỹ cũng đang phải hứng chịu hậu quả sau khi đánh thuế thép và nhôm nhập khẩu từ Canada, Mexico và Liên minh châu Âu hồi tháng trước.
theo giới phân tích thiệt hại trước hết mà mỹ phải gánh trở lại là nạn nhân
Là các nhà máy giảm giờ làm, sa thải nhân công, lợi nhuận ít đi và các công ty nước này sẽ gặp nhiều khó khăn hơn khi hoạt động ở Trung Quốc.
Các chuyên gia ước tính, vòng luẩn quẩn trả đũa liên quan đến thuế có thể khiến nước Mỹ mất tổng cộng 700.000 việc làm và tăng trưởng kinh tế giảm 0,5%, thậm chí nhiều khả năng đẩy nước này vào tình trạng suy thoái.

Đều nhất trí. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.